Bộ Y tế vừa tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới nói không với thuốc lá.
Và tuần lễ quốc gia không thuốc lá từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá Bộ Y tế.
Nhằm tăng cường hơn nữa sự quan tâm của các ngành các cấp và cộng đồng đối với công tác phòng chống tác hại thuốc lá.
Đồng thời là điểm nhấn để tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động truyền thông, phòng chống tác hại thuốc lá rộng khắp trên toàn quốc.
Tại buổi lễ, Bộ Y tế nhấn mạnh khói thuốc lá là nguyên nhân làm trầm trọng thêm bệnh hen suyễn.
Gây tàn phế và tử vong cho cả người hút thuốc và người hút thuốc thụ động.
Trên toàn cầu ước tính mỗi năm có tới 165.000 trẻ em tử vong trước 5 tuổi do nhiễm trùng đường hô hấp dưới vì hút thuốc thụ động.
Vì vậy, nói không với thuốc lá là biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe cộng đồng.